Thưa quý vị, hai tàu chiến của Hải quân Hoàng gia New Zealand cùng 300 quân nhân thủy thủ đoàn.
Đã cập cảng Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh để bắt đầu chuyến thăm ngoại giao với Việt Nam.
Lễ đón hai tàu hải quân Hoàng gia New Zealand diễn ra thân mật với sự tham gia của lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Đại diện Bộ Quốc phòng, Hải quân Việt Nam và các đơn vị liên quan.
Theo tư lệnh liên quân New Zealand, thủy thủ đoàn của hai tàu chiến hải quân Hoàng gia New Zealand.
Rất vui khi được đến thăm Việt Nam.
Chuyến thăm lần này là minh chứng cho mối quan hệ thân thiết giữa New Zealand và Việt Nam.